Trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục ít mưa với nền nhiệt tăng nhẹ lên ngưỡng là từ 17 đến 28 độ.
Sau đó từ ngày 15 khi mà khối không khí lạnh mới dồn xuống nước ta.
Thì mưa rông sẽ tăng lên cùng nền nhiệt giảm đáng kể từ 2 đến 3 độ mỗi ngày.
Vùng núi bắt đầu xuất hiện rét đậm.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến là ít mưa, nền nhiệt tiếp tục tăng.
Trưa chiều mai trong ngưỡng là từ 25 đến 28 độ.
Sau đó cũng từ ngày 15, khi mà khối không khí lạnh từ phía Bắc dồn xuống.
Thì mưa rông tại đây sẽ tăng lên, cùng nền nhiệt giảm đáng kể, trời chuyển rét đậm.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai sẽ duy trì thời tiết là ít mưa, có nắng nhiều hơn.
Với nhiệt độ giao động là từ 17 cho đến 28.
Sau đó từ ngày 15 thì mưa rông sẽ tăng mạnh.
Sang ngày 16 thì khối không khí lạnh dồn xuống nhiều hơn.
Xuất hiện mưa vừa, mưa to và nền nhiệt cũng giảm nhanh, trời chuyển rét đậm.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Trong 2 ngày tới đều có nắng sớm hơn và duy trì cả ngày.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động là từ 28 đến 31 độ.
Sau đó từ đêm ngày 15 trở đi sang ngày 16.
Phần phía Bắc từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa sẽ có mưa.
Mưa rào rải rác trở lại, cục bộ có nơi có mưa to.
cùng nền nhiệt cũng giảm nhanh trời chuyển xét đậm
và nhiệt giảm đi đáng kể
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới được nhận định là khá ít mưa.
Có chăng chỉ là những cơn mưa thoáng qua ở một vài nơi.
Về tối và đêm trong ngày 14.
Còn ban ngày trời sẽ có nắng nhiều hơn.
Với nhiệt độ cao nhất sẽ duy trì là từ 27 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Đều chưa có hình thế gây mưa nào tác động.
Nên tại đây chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
ban ngày có nắng nhiều với mức nhiệt ngày đêm giao động.
Là từ 22 đến 30.

Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân.